Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vùng áp thấp ở khu vực Bắc Biển Đông đang có xu hướng mạnh dần lên.
Hoàn lưu của vùng áp thấp sẽ gây thời tiết xấu cho các vùng biển và đất liền phía Bắc.
Dự báo từ chiều tối và đêm nay 16 tháng 8, khu vực phía Đông Bắc Bộ có khả năng xuất hiện mưa lớn trên diện rộng.
Sau đó từ ngày 17 tháng 8, vùng mưa lớn mở rộng ra các khu vực khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đợt mưa này có khả năng kéo dài.
Ngoài ra, do gió Tây Nam hoạt động mạnh nên khu vực Nam Biển Đông gồm huyện đảo Trường Sa, vùng biển Bình Thuận, Cà Mau, Cà Mau, Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa dông kèm theo lốc xoáy.